Do ảnh hưởng của thời tiết và đợt mưa lũ vừa qua đã khiến cho một số diện tích lúa của người dân.
Tại xã Võ Lao, huyện Văn Bàn, tỉnh Lào Cai xuất hiện sâu cắn ré hoành hành, gây thiệt hại lớn cho người dân.
Diện tích lúa bị thiệt hại tập trung tại cánh đồng của ba thôn gồm Ngầu 1, Gầu 2 và Gầu 3.
Với diện tích khoảng 30 hectare lúa bị sâu cắn ré gây hại, trong đó có khoảng 2 hectare bị thiệt hại hoàn toàn.
Chỉ trong thời gian 3 ngày sau khi người dân phát hiện, nhiều ruộng lúa đang độ thu hoạch đã bị sâu cắn trụi bông.
Khiến nhiều gia đình tại ba thôn bị mất trắng lúa sau thời gian dài chăm sóc.
Trước mắt, để hạn chế thiệt hại xảy ra, các cơ quan chức năng đã hướng dẫn người dân nhanh chóng thu hoạch diện tích lúa bị thiệt hại.
Và có nguy cơ lây lan sâu cắn ré, đồng thời tìm biện pháp ngăn chặn sâu bệnh lan ra diện rộng.